Loãng xương là nguyên nhân hàng đầu khiến chúng ta mắc các bệnh về xương khớp.
Và đặc biệt là tình trạng gãy xương do loãng xương.
Bà Nguyễn Thị Phổ ở thị trấn Me, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Nhiều năm nay bị mất ngủ do tình trạng đau cổ xương đùi và vôi hóa khớp chân.
Lý do là bởi bà Phổ chủ quan trong việc tầm soát những dấu hiệu loãng xương.
Trong quá trình thăm khám, được biết bà Phổ tuổi đã cao.
Cùng với việc giảm nội tiết tố, ăn uống thiếu chất, ít vận động là nguyên nhân dẫn đến loãng xương.
Tôi ở nhà là vẫn dùng cái thuốc loãng xương hay là canxi.
Nhưng mà trong cái đó là.
Vai với cổ là vẫn cứ đau.
Nhất là cái tuần vừa rồi là rất đau, phải đi bệnh viện khám.
Tôi nghĩ cái này là do tôi là đang bị loãng xương.
Cho nên là cũng muốn đi khám và chữa bệnh.
Từ khi tôi về hưu đến giờ đây là trước bệnh nghề nghiệp.
Cho nên là bây giờ là tôi bị loãng xương.
Loãng xương hầu như xảy ra với tất cả mọi người, bắt đầu từ sau tuổi 30.
Tuy nhiên hiện nay tình trạng loãng xương đang có nguy cơ bị trẻ hóa.
Chị Lê Thị Dung năm nay mới ngoài 25 tuổi.
Tuy nhiên, trong cơ thể đã xuất hiện những dấu hiệu của bệnh loãng xương.
Theo bác sĩ Trần Thị Kim Loan, được biết chị Dung hàng ngày làm công việc văn phòng.
Tư thế sinh hoạt của chị Dung luôn luôn cúi quá lâu.
Bởi vậy, cơ vai gáy bị cứng, làm hạn chế quá trình vận chuyển của cơ xương.
Mặt khác, lượng canxi, vitamin trong cơ thể của chị Dung chiếm tỷ lệ rất nhỏ.
Do vậy, quá trình vận chuyển canxi, vitamin để nuôi xương hạn chế, gây ra hiện tượng.

Dừng công việc lại của mình. Khi về nhà thì đêm ngủ ấy thì cũng bị đau ấy. Nó ảnh hưởng đến giấc ngủ của mình. Đối với bạn Dung thì bạn ấy là một người rất là trẻ.
Tuy nhiên là cái công việc của bạn ấy là bạn ấy làm văn phòng.
Thành ra là cái tư thế sinh hoạt của bạn ấy, cái tư thế làm việc của bạn ấy luôn luôn cúi.
Và thực là cũng chưa có một cái ý thức là để phòng tránh những cái nó sẽ dẫn đến những cái thoái hóa cột sống cổ sau này.
Vì là công việc như thế cho nên là nó sẽ.
Gây nên cái tình trạng là cái nhóm cơ ở cái vùng vai gáy.
Nó luôn luôn nó co kéo.
Vì bạn ấy cúi quá lâu.
Thì nó co kéo như thế thì nó sẽ gây tổn thương lên các cái đĩa đệm của cột sống.
Và lâu dần rồi thì nó sẽ có những cái biến chứng nhất định.
Tùy theo cái mức độ mà nó sẽ có những cái biểu hiện khác nhau.
Tại hội nghị khoa học Sức khỏe xương và mạch máu.
Các nghiên cứu chuyên sâu ghi nhận về hóa học.
Xương là một mô sống, chứa 30% chất hữu cơ.
Và 70% chất vô cơ.
Bao gồm muối canxi và phốt phát.
Mặc dù xương có độ khoáng cao.
Nhưng luôn đổi mới về thành phần các chất.
Luôn luôn có hiện tượng hủy và tạo xương trong cơ thể.
Ở mọi thời điểm, kể cả khi lớn tuổi.
Các tính chất hình thái của xương tùy vào lứa tuổi.
Điều kiện dinh dưỡng, hoạt động cơ, ảnh hưởng của nội tiết tố.
Loãng xương là bệnh lý rối loạn cân bằng.
Giữa hai quá trình hủy xương và tạo xương của cơ thể.
Trong khi tạo xương chậm hẳn do tuổi tác hoặc các yếu tố khác.
Thì hủy xương lại diễn ra nhanh hơn.
Khiến cho chất lượng xương giảm.
Xương trở nên mỏng, xốp, giòn và dễ gãy.
Hàng năm, ước tính trên thế giới có 200 triệu người mắc bệnh loãng xương.
Ở Mỹ có đến 1,3 triệu trường hợp gãy xương do loãng xương mỗi năm.
Cứ ba phụ nữ lớn hơn 65 tuổi.
Thì có một phụ nữ bị loãng xương ảnh hưởng tới cột sống.
Ở Pháp có đến 55.000 ca gãy cổ xương đùi.
Trên 1 triệu phụ nữ bị loãng xương.
Tình trạng bệnh nhân mà đến thăm khám.
Tại trung tâm của mình.
Thì cũng có.
Đợt này là cũng mọi người là cũng quan tâm hơn.
Về sức khỏe của mình.
Đặc biệt là xương cốt.
Và đặc biệt là lứa tuổi là trung niên.
Tuy nhiên thì là.
Cái số lượng đến so với cái tỷ lệ.
Mà mắc loãng xương trên cộng đồng ấy.
Thì là nó còn hạn chế.
Hiện tượng trẻ hóa.
Về cái tình trạng loãng xương.
Thì có thể là do một cái thói quen.
Thói quen ăn uống.
Thói quen.
của các bạn trẻ
hoặc là cái tình trạng
những cái bệnh nhân mà tuy dinh dưỡng
Khuya các bạn ăn uống.
Không đầy đủ dinh dưỡng đấy, hoặc là.
Cái tình trạng mà những cái bệnh nhân mà suy dinh dưỡng thì cái tình trạng mà loãng xương, cái thiếu mật độ.
Tại Việt Nam.
Theo số liệu khảo sát bước đầu của Viện Dinh dưỡng.
Bệnh loãng xương.
Ảnh hưởng tới 1/3 phụ nữ.
Và 1 phần 8 đàn ông trên 50 tuổi.
Số lượng người mắc bệnh loãng xương.
Ở Việt Nam đã lên tới 3 triệu người.
Và 170.000 người.
Trong số đó bị gãy xương do loãng xương.
Nguy cơ loãng xương không chừa một ai.
Nhất là phái nữ.
Từ lứa tuổi tiền mãn kinh đến già.
Vì vấn đề hấp thu và chuyển hóa canxi.
Có liên quan đến một hormone buồng trứng.
Ở tuổi mãn kinh và hết kinh.
Hormone này giảm đi.
Do đó ảnh hưởng đến quá trình tạo xương.
Vì vậy, để phòng tránh loãng xương.
Mọi người cần lưu ý những điểm sau.
Cần tích lũy canxi tối đa.
Để tạo ra khối xương vững chắc.
Ở tuổi thanh niên.
Xây dựng bữa ăn hợp lý.
Giàu canxi và canxi ở dạng dễ hấp thu.
Tham gia thăm khám sức khỏe định kỳ.
Tầm soát loãng xương.